Liên quan đến vụ hàng trăm cây rừng tự nhiên thuộc rừng phòng hộ đầu nguồn tại tiểu khu 132.
Xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng bị đốn hạ hàng loạt mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Ngày 10 tháng 11, cơ quan chức năng huyện Lạc Dương cho biết là lãnh đạo huyện và các đơn vị liên quan.
Đã tổ chức kiểm tra thực tế hiện trường vụ việc và đồng thời xác nhận đến thời điểm này.
Thì vẫn chưa xác định được đối tượng vi phạm.
Qua kết quả kiểm tra ban đầu của cơ quan chức năng cho thấy, tiểu khu 132, xã Đạ Sa.
Có tới 6 vị trí rừng bị tàn phá, với tổng diện tích rừng bị phá là hơn 5.500 m hai đất rừng.
Chữ lượng gỗ trên 73 mét khối bị mất, thuộc đất dự án của công ty trách nhiệm hữu hạn thủy điện.
Và du lịch sinh thái Thác Rồng, 1.200 m hai đất rừng, trữ lượng gỗ bị thiệt hại gần 70 m khối.
Thuộc lâm phần do Ban Quản lý rừng phòng hộ đầu nguồn Đa Nhim quản lý.
Sau khi nắm được thông tin, chính quyền địa phương cùng các đơn vị liên quan đã tổ chức kiểm tra hiện trường.
Xác minh thông tin rừng bị phá là có thật và đã tiến hành điều tra.